Khoảng từ chiều tối và đêm nay, trên khu vực Bắc Bộ sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Riêng vùng núi thì có mưa vừa, cục bộ có nơi mưa to đến rất to.
Từ ngày 13 tháng 6 thì mưa gia tăng hơn và có thể kéo dài trong 2 đến 3 ngày tới.
Với nhiệt độ ngày mai tại phía Đông Bắc Bộ giảm về mức cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Sau đó sẽ giảm thêm 2 độ trong 2 ngày tiếp theo, thời tiết chuyển mát mẻ.
Tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, từ chiều tối và đêm nay.
Sẽ có mưa rào và rông rải rác, riêng vùng núi thì có mưa vừa, cục bộ sẽ có mưa to đến rất to.
Mưa kéo dài trong 2 đến 3 ngày tới, quý vị cần đề phòng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
và lốc xét, mưa đá cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 31 đến 34 độ, sau đó sẽ giảm thêm 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Đối với các tỉnh miền Trung, trên hầu khắp khu vực trong 3 ngày tới thì vẫn tiếp tục duy trì tình trạng.
Ít mưa và có nắng nóng diện rộng.
Trong đó, ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 34 đến 37 độ.
Có nơi xuất hiện nắng nóng gay gắt với mức nhiệt trên 38 độ, sau đó sẽ giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Ở khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nắng nóng ở phần phía bắc khu vực sẽ giảm đi.
với nhiệt độ cao nhất phổ biến là từ 33 đến 36 độ.
Khu vực này thì phổ biến là ít mưa, có chăng là về chiều tối thì xuất hiện mưa rông.
Cục bộ thì tiềm ẩn nguy cơ về tố lốc cũng như.
Tại khu vực Tây Nguyên đang trong thời kỳ mùa mưa do hoạt động của gió mùa Tây Nam.
Nên tiếp tục có mưa rông xảy ra ở nhiều nơi, tập trung chính trong khoảng thời gian chiều và tối.
Cục bộ thì có mưa vừa mưa to, ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày không vượt quá mức là 32 độ.
Khu vực Nam Bộ có thời tiết chủ đạo là ngày nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rông.
Cục bộ thì có mưa vừa đến mưa to, với nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 31 đến 34 độ.
Sau đó sẽ tăng nhẹ khoảng 1 độ.
Trong hai ngày 14 và ngày 15 khi mưa giảm.